Còn với hành vi chống người thi hành công vụ, hai đối tượng Mai Văn Công và Mai Văn Quốc.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng khởi tố.
Trước đó hai anh em Công và Quốc tổ chức ăn nhậu tại nhà và có gây dối với hàng xóm.
Nhận tin báo, công an phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà cử ngay cán bộ xuống hiện trường giải quyết vụ việc.
Thì Công và Quốc đã có lời nói xúc phạm, không hợp tác và thách thức lực lượng công an.
Quốc dùng tay kẹp cổ cán bộ công an đang thi hành công vụ để Công đấm đạp vào người.
Sau đó công an phường đã tiến hành khống chế được và nhanh chóng đưa các đối tượng về trụ sở công an phường giải quyết.
Thưa quý vị và các bạn, tại Bắc Ninh, chỉ sau 17 giờ gây án.
Lê Anh Chiến, nghi phạm giết người cướp tài sản ở cửa hàng Thế giới di động.
Địa chỉ tại xã Phương Liễu, huyện Quế Võ đã bị Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Ninh bắt giữ.
Trước đó, vào khoảng 7 giờ ngày 8 tháng 12, Công an tỉnh Bắc Ninh nhận được tin báo.
Của nhân viên cửa hàng Thế Giới Di Động có địa chỉ tại thôn Giang Liễu, xã Phương Liễu, huyện Quế Võ.
Về việc phát hiện bảo vệ là Nguyễn Quang Hanh bị trói tay chân, trên người có nhiều vết thương do bị chém.
Cửa hàng bị mất 11 chiếc điện thoại di động các loại.
Xác định tính chất manh động của vụ án, đến khoảng 21 h ngày 8 tháng 12.
Công an tỉnh Bắc Ninh chủ trì phối hợp với đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an.
Đã bắt giữ đối tượng gây án là Lê Anh Chiến, 27 tuổi, trú tại tỉnh Bắc Giang.
Tại cơ quan điều tra, Chiến khai nhận chuẩn bị dao, búa, kéo, kìm, lưỡi cưa, dây dù, găng tay.
Rồi điều khiển xe máy từ thành phố Bắc Giang đến bệnh viện đa khoa huyện Quế Võ gửi xe.
Sau đó, Chiến bắt taxi đến cửa hàng Thế Giới Di Động rồi đột nhập vào bên trong cửa hàng.
Và lấy 11 chiếc điện thoại di động các loại thì bị ông Hanh, nhân viên bảo vệ cửa hàng phát hiện.
Chiến đã dùng dao đâm vào đầu và tay ông Hanh khiến ông nằm im bất động.
Khi em đã ra lấy được một số chục chiếc rồi.
Thì em định tẩu thoát theo lối cũ của em đi ra.
Lúc đó là thấy chú bảo vệ dậy thì có ra thì chú bảo vệ dậy đi vệ sinh.

Chú lùi lại chỗ chú ngủ cầm ghế, cầm lấy em trả lại tôi.
Lúc đó thì tôi có con dao trong tay, tôi tấn công chú.
Sau khi cướp được 11 chiếc điện thoại di động trên.
Chiến đã bắt xe về huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội để tìm cách tiêu thụ tài sản.
Đối tượng đã bán điện thoại cho nhiều người và nhiều cửa hàng khác nhau được khoảng 50 triệu đồng.
Rồi mang tiền.
Đi trả nợ.
Lực lượng công an đã từ sáng đến tận chiều tối thì theo công tác nghiệp vụ của các anh thì rất là tuyệt vời.
Tới tối là đã thấy bắt được hung thủ rồi.
Đây là một sự thật sự rất bất ngờ và rất cảm ơn các anh công an đã làm việc tinh thần trách nhiệm rất là cao.
Và đã bắt được hung thủ sớm để giúp mọi người, siêu thị rồi là tất cả mọi người, người dân xung quanh cảm giác rất là yên tâm.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã thu giữ toàn bộ tăng vật vụ án và tiếp tục điều tra làm rõ.
Đang ngồi nhậu thì phát hiện nhà kế bên chủ nhà vừa đi vắng nên Danh Ngọc Quang, 25 tuổi.
Ngụ huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang đã đột nhập vào trong lấy trộm tài sản có giá trị hàng chục triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang đang hoàn tất hồ sơ.
Chuyển viện kiểm sát đề nghị truy tố đối tượng Quang về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó Quang làm thuê cho đoàn lô tô của anh Nguyễn Văn Tiền.
Ngày 30 tháng 9, đoàn lô tô của anh Tiền đi lưu diễn và thuê bãi đất trống của ông Trần Văn Thắng để hoạt động.
Tại đây, Quang thường đến nhà mua tạp hóa và làm quen với gia đình ông Thắng.
Ngày chín tháng 10, đang ngồi uống nhậu thì thấy vợ chồng ông Thắng khóa cửa đi vắng.
Quang đã cậy cửa, bẻ song sắt, đột nhập vào nhà ông Thắng, lấy trộm số tiền gần 17 triệu đồng.
Một sợi dây chuyền gần 4 chỉ vàng 18 k, 21 thẻ cào và 4 chiếc điện thoại di động.
Sau đó thuê xe ôm đến chợ Minh Lương, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang, rồi rủ thêm ba người bạn đi nhậu, hát karaoke và chơi game.
Sau khi phát hiện mất tài sản, ông Thắng vội trình báo công an.
Chỉ sau 12 giờ đồng hồ điều tra truy xét, công an huyện U Minh Thượng đã bắt giữ đối tượng, thu hồi tang vật còn lại, trả lại cho bị hại.
Không có lô đất nào.
Và cũng chẳng quen biết ai tại cơ quan tư pháp thành phố có thể làm được sổ đỏ.
Nhưng một số đối tượng đã dùng nhiều thủ đoạn tinh vi khiến những người dân có nhu cầu về đất đai.
Sập bẫy và bị lừa hàng trăm triệu đồng, thậm chí là hàng chục tỷ đồng.
Câu chuyện mà chúng tôi phản ánh sau đây tiếp tục là một bài học cảnh tỉnh.
Để những ai đã và đang có ý định giao dịch liên quan đất đai lưu tâm, tránh không để tiền mất tật mang.
Đây là phiên tòa được Tòa án Nhân dân quận Liên Triều, thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử công khai.
Và tuyên phạt 4 bị cáo gồm Trần Văn Thôi, Lê Sơn, Trịnh Duy Văn.
cùng chú tại quận Liên Triều và Phan Viết Tiến, chú quận Thanh Khê.
Với mức án từ 2 năm 6 tháng tù đến 6 năm 6 tháng tù về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Trên 200 người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan đã đến dự.
Vì hám lợi, Thôi câu kết với các bị cáo Sơn, Văn và Tiến là cán bộ địa chính của quận Liên Triều.
Để làm giả 238 hồ sơ đất, thu lợi bất chính hơn 157 triệu đồng.
Những tưởng các vụ việc liên quan đến lừa đảo mua bán đất đai đã ổn định.
Thế nhưng mới đây, rất nhiều người dân vẫn bị mắc bẫy một đối tượng trú quận Sơn Trà.
Bị lừa mất hơn 2 tỷ đồng, người dân này mới quyết định trình báo cho cơ quan công an.
Liên quan đến sự việc này, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà đã tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Trần Văn Lai, 40 tuổi, trú tại phường Nại Hiên Đông.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, biết có người cần mua đất tại khu vực trung tâm hành chính quận Sơn Trà.
Lai đã tìm cách tiếp cận lừa người này là mình có sở hữu một lô đất tái định cư.
Và có thể làm thủ tục xin chuyển đổi, bố trí tại khu vực trung tâm hành chính quận Sơn Trà.
Bằng nhiều thủ đoạn tinh vi, Lai đã khiến các bị hại từ lần này đến lần khác.
Và không chần chừ giao tiền cho Lai. Cũng như các cái thủ đoạn trước đây, đối tượng dùng các cái giấy tờ bút phê của lãnh đạo thành phố không đúng để mà gạ gẫm, tạo lòng tin cho người giao dịch mua bán. Đến nay chúng tôi đã tiếp nhận thêm 10 cái đơn với số tiền thiệt hại trên 10 tỷ của 10 cái bị hại liên quan tới hành vi.
Điều đáng nói, tại các vụ việc lừa đảo mà Trần Văn Lai thực hiện.
Đều có điểm chung là đánh trúng tâm lý, mong muốn giao dịch đất đai được nhanh chóng với giá cả phù hợp.
Lưu ý là bìa đỏ cũng có thể họ sẽ làm là phôi thật, bìa giả.
Trong các giao dịch, chữ ký của lãnh đạo họ có thể là làm chữ ký giả.
Thì tất cả những giao dịch thì cần phải có cái sự kiểm tra, kiểm chứng, thẩm định.
Để đảm bảo rằng là các giao dịch của người dân là hợp pháp.
Tránh cái trường hợp là để cho đối tượng lợi dụng.
Lừa đảo với số tiền lớn thì cái việc điều tra xử lý thu hồi rất là khó khăn cho người dân.
Giao dịch mua bán đất đai là một loại hình đặc thù được nhà nước quy định với những điều kiện cụ thể kèm theo.
Chính việc không hiểu biết về pháp luật cộng với tâm lý nôn nóng muốn giao dịch thành công.
Đã khiến nhiều người dân tiếp tục rơi vào bẫy lừa mà các đối tượng đã sắp đặt.
Sự việc trên là hồi chuông cảnh tỉnh cho mọi người dân.
Nhất là những ai đã và đang có ý định đầu tư vào bất động sản.
Sau khi được Hội đồng Đạo đức trong nghiên cứu.
Y sinh học quốc gia thông qua kế hoạch. Vào sáng nay, Học viện Quân y chính thức thu tuyển tình nguyện viên.
Tham gia thử nghiệm vaccine ngừa COVID-19.
Các tình nguyện viên sẽ phải kê khai thông tin cá nhân, sau đó tiến hành làm các xét nghiệm.
Khẳng định không mắc bệnh mãn tính hoặc đang điều trị các bệnh cấp tính.
Với các tình nguyện viên khỏe mạnh, đủ tiêu chuẩn sẽ được đưa vào danh sách nhóm nghiên cứu ngẫu nhiên.
Để chọn ra các tình nguyện viên phù hợp.
Theo danh sách đăng ký, có khoảng 150 sinh viên của các trường y dược trên địa bàn Hà Nội.
Tình nguyện tham gia thử nghiệm vaccine ngừa covid mười chín.
Tất cả các đối tượng tham gia nghiên cứu giai đoạn 1 sẽ được tiêm hai bắp mũi vaccine.
Khoảng cách giữa hai mũi tiêm là 28 ngày.
Thời gian nghiên cứu cho mỗi người tham gia là khoảng 56 ngày để đánh giá mục tiêu nghiên cứu.
Và theo dõi đến tháng thứ sáu kể từ liều tiêm đầu tiên.
Theo kế hoạch, vào ngày 17 tháng 12 sẽ tiêm mũi vaccine đầu tiên cho người tình nguyện.
Đủ điều kiện tham gia nghiên cứu giai đoạn một.
Trên cơ sở hồ sơ nghiên cứu được Hội đồng đạo đức thông qua.
Bộ Y tế sẽ theo dõi, giám sát toàn bộ quy trình triển khai.
Nhằm bảo đảm tuyệt đối an toàn cho các tình nguyện viên.
Ngay sau khi phát hiện trường hợp bệnh nhân 1291 tại huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Tái dương tính với SARS-CoV-2. Các đơn vị chức năng của tỉnh đã triển khai.
Các giải pháp phòng tránh, truy vết và đưa đi cách ly các trường hợp liên quan đến bệnh nhân 1291.
Các đơn vị chức năng của tỉnh Quảng Bình cũng khuyến cáo người dân không nên lo lắng.
Vì tình hình đang trong tầm kiểm soát.
Ngay sau khi bệnh nhân 1291 được phát hiện dương tính trở lại với SARS-CoV-2.
Bệnh nhân đã được đưa đi điều trị tại Bệnh viện Việt Nam Cuba, Đồng Hới, Quảng Bình.
Bệnh nhân được điều trị riêng biệt ở một khu vực có hàng rào bảo vệ.
Nhằm đảm bảo công tác khám chữa bệnh cho nhân dân vẫn diễn ra bình thường.
Công tác phun hóa chất khử khuẩn các khu vực có liên quan đến bệnh nhân đã được thực hiện. Hiện tại thì khu cách ly này có đảm bảo được độ an toàn, nghĩa là bệnh nhân có cái tái dương tính được cách ly một phòng riêng, được ăn nghỉ riêng và được chăm sóc riêng.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, lực lượng công an Quảng Bình đã khẩn trương phối hợp.
Với các cơ quan chức năng tiến hành truy vết các trường hợp có liên quan đến bệnh nhân tái dương tính.
Để cách ly khoanh vùng, không để dịch bệnh lây lan.
Vì vậy, đã truy vết được 36 trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân.
1291 đã được đưa đi xét nghiệm và đưa đi cách ly tập trung toàn bộ.
Tại doanh trại quân đội thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.